Sáng 27 tháng 12 tại Hà Nội, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Thống lĩnh các lực lượng vũ trang đã tới dự và phát biểu động viên, chỉ đạo tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 72.
Hội nghị lần này nhằm tổng kết đánh giá tình hình kết quả các mặt công tác công an và phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc năm 2016, triển khai nhiệm vụ công tác bảo đảm an ninh trật tự và phát động phong trào thi đua.
Năm 2017 trong lực lượng công an nhân dân với khẩu hiệu đổi mới, chủ động, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Đánh giá khái quát những thành tích của lực lượng công an trong năm 2016, Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận.
Nỗ lực của các cán bộ chiến sĩ trong công tác bảo vệ an ninh trật tự, trong đó nổi bật là bảo vệ thành công.
Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12, bầu cử Quốc hội khóa 14 và Hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
Chủ tịch nước lưu ý.
Lực lượng công an nhân dân phải hết sức chăm lo xây dựng bản lĩnh chính trị vững vàng, tinh thần cảnh giác cách mạng.
Lòng trung thành tuyệt đối với Đảng, Tổ quốc và nhân dân.
Chủ tịch nước đề nghị lực lượng Công an Nhân dân phát huy sức mạnh tổng hợp, xây dựng thế trận an ninh nhân dân.
Tranh thủ sự đồng tình và ủng hộ của nhân dân, củng cố mối quan hệ đoàn kết, ủng hộ phối hợp chặt chẽ với các ngành các cấp.
Đồng thời mở rộng hợp tác quốc tế, coi đây là mặt trận bảo vệ an ninh trật tự từ xa.